Nhân chuyến thăm Canada ngày 10 tháng 6 tại bang Quebec, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới thăm cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Canada, gặp gỡ và trò chuyện thân mật với đại diện kiều bào ta đang sinh sống và làm việc tại Canada.
Vui mừng đến gặp bà con Việt kiều tại Canada, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc xúc động trước tình cảm của bà con đã vượt đường xá xa xôi từ nhiều địa phương trên đất nước Canada rộng lớn để hội tụ về bang Quebec tham dự cuộc gặp mặt thân mật, ấm áp tình quê hương lần này.
Đại diện kiều bào ta tại Canada bày tỏ sự quan tâm và vui mừng trước sự phát triển mạnh mẽ của tình hình kinh tế xã hội của đất nước, bày tỏ tự hào, phấn khởi về vai trò, vị thế ngày càng cao của Việt Nam trên trường quốc tế.
Đại diện bà con Việt kiều cũng bày tỏ mong muốn chính phủ tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho bà con về thủ tục cấp thị thực, hồi hương, trở về đầu tư kinh doanh và sinh sống tại Việt Nam.
Về vấn đề này, Thủ tướng nhấn mạnh mọi người Việt Nam ở nước ngoài, trong đó có bà con ở Canada, đều được khuyến khích tạo điều kiện trở về thăm quê hương, đầu tư sản xuất kinh doanh, góp phần vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Về quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Canada, Thủ tướng nhấn mạnh đến thời điểm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Hai nước đã thống nhất tạo điều kiện thuận lợi cho kiều bào hai nước sinh sống và làm việc trên lãnh thổ của nhau, góp phần vun đắp tình hữu nghị Việt Nam Canada tiếp tục phát triển tốt đẹp trong thời gian tới.